Chặn đường, đập kính xe rồi dùng hung khí đe dọa cưỡng đoạt tài sản của nạn nhân.
Ba đối tượng Lê Huy An, Phạm Ngọc Hiệp cùng chú tại thành phố Rạch Giá và Trần Thanh Tùng.
Chú thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tiên khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, tối ngày 25 tháng 11, ông Bùi Việt Thuận, chú thành phố Phú Quốc đang lái ô tô.
thì bị một nhóm vây quanh yêu cầu xuống xe.
An đã cầm búa thoát hiểm đến đập vỡ cửa kính, đồng thời yêu cầu ông Thuận xuống xe và đưa chìa khóa xe cho An.
Sau khi lấy được chìa khóa, An điều khiển xe ô tô của ông Thuận chạy về hướng thành phố Rạch Giá.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hà Tiên phối hợp với công an huyện Kiên Lương tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng.
Thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ như gậy cao su, bình xịt hơi cay, còng số 8, súng bắn điện, một cây búa thoát hiểm.
Được biết, Lê Huy An là nhân viên thu hồi nợ của một ngân hàng có chi nhánh tại tỉnh Kiên Giang.